Toàn cho các lực lượng tham gia và quần chúng dân.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an từ năm 2019 đến đầu năm 2020.
Lực lượng chức năng 10 tỉnh giáp biên giới của Việt Nam và Campuchia.
Đã phát hiện bắt giữ trên 5.000 vụ, trên 9.000 đối tượng.
Thu giữ trên 126 kg heroin, 220 kg ma túy tổng hợp.
Kg cần sa, 64 kg ma túy đá.
Các đối tượng xem Tây Ninh là địa bàn trung chuyển.
Mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia vào Việt Nam.
Sau đó đưa đến thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận để tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng là xuất nhập cảnh hợp pháp bằng hộ chiếu qua Campuchia.
Sau đó móc nối, mua ma túy, rồi thuê người vận chuyển về Việt Nam.
Bằng đường mòn, lối mở.